Trước tình hình tình trạng taxi giả hoạt động công khai ngày càng nhiều tại trung tâm thành phố.
Thanh tra giao thông tp hcm tăng cường giả soát, kiểm tra, xử phạt các hành vi vi phạm trong hoạt động taxi.
Nhiều năm qua tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra tình trạng taxi dù, taxi giả biến tướng hoạt động công khai.
Tại khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, chặt chém giá cước khiến du khách khi đến thành phố Hồ Chí Minh rất bức xúc.
Loại taxi này sử dụng logo, số điện thoại, phù hiệu gần giống giả hoặc nhái các hãng có uy tín.
Thường đón khách tại khu vực trung tâm thành phố, quanh các điểm tham quan mua sắm.
Các khách sạn có đông khách du lịch nước ngoài.
Mặc dù thanh tra giao thông thành phố đã tổ chức nhiều đợt ra quân chấn chỉnh.
Song đến nay hoạt động này vẫn tồn tại và ngày càng công khai.
Hiện thanh tra giao thông phối hợp nhiều đơn vị chức năng tăng cường rà soát kiểm tra.
Xử phạt các hành vi vi phạm trong hoạt động taxi, làm việc với các doanh nghiệp tuyên truyền giáo dục.
Đội ngũ tài xế taxi nhằm kịp thời ngăn chặn loại hình taxi biến tướng này.
Tránh thiệt hại cho khách hàng cũng như các hãng taxi làm ăn chân chính.
Đồng thời không để ảnh hưởng đến hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Trong mắt bạn bè quốc tế khi đến thành phố Hồ Chí Minh.